Sau gần 8 năm thực hiện chương trình, tính đến tháng 9 năm 2018, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có 38 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, vượt nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Yên Bái lần thứ 18, nhiệm kỳ 2015-2020, đứng đầu các tỉnh Tây Bắc về những xã đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Bình quân số tiêu chí xây dựng nông thôn mới đạt 11,42 tiêu chí trên một xã, tăng 2,66 tiêu chí so với cuối năm.
Năm 2017, thu nhập bình quân đạt 16,52 triệu đồng một người một năm, đến hết năm 2018 đạt 18,73 triệu đồng một người một năm. Tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh đến hết năm 2018 là 18.
Giai đoạn 2018-2020, tỉnh Yên Bái phấn đấu xây dựng.
31 xã đạt chuẩn nông thôn mới.